Một xe máy. Khám xét cả hai tầng của quán, lực lượng chức năng phát hiện nhiều thức ăn được trộn sẵn cần sa và một số vật dụng để sử dụng ma túy.
Bước đầu công an quận Ngũ Hành Sơn xác định đối tượng quản lý các đồ vật nói trên là Tống Duy Phong, 18 tuổi, quê tỉnh Quảng Ngãi.
Mới đây tại xã Mỹ Thủy, huyện Lệ Thủy, tỉnh Quảng Bình, một người đàn ông đã đánh rập vợ của mình, sau đó nhốt ba con đẻ vào phòng kín, phóng hỏa với mục đích tự thiêu, gây bức xúc trong dư luận.
Đây là căn nhà của đối tượng Nguyễn Văn Quân ở xã Mỹ Thủy, huyện Lệ Thủy, tỉnh Quảng Bình.
Quân là người cha sau khi hành hung vợ của mình đã tàn nhẫn nhốt ba đứa con đẻ trong phòng kín với ý định tự thiêu cùng vào ngày 19 tháng 9 năm 2000.
Hai ngày sau khi xảy ra sự việc, bé gái mới hơn 2 tuổi này là một trong ba đứa trẻ thoát chết, vẫn chưa hết hoảng loạn.
Chứng kiến sự thất thần, hoảng sợ của đám trẻ càng làm cho bà Hoàng Thị Lân, mẹ của đối tượng Quân, thêm đau lòng.

Chỉ cần chậm thêm một chút thì có lẽ tính mạng của các cháu nhỏ sẽ khó mà đảm bảo.
Hiện đối tượng Quân đã bị công an huyện Lệ Thủy tạm giữ để làm rõ nguyên nhân dẫn đến sự việc trên.
Mẹ của ba cháu nhỏ hiện đang điều trị tại bệnh viện.
Các biện pháp nhằm bảo vệ sức khỏe cũng như ổn định tâm lý cho các em là việc khẩn thiết lúc này.
mẹ của ba cháu nhỏ hiện đang điều trị tại bệnh viện
Công an tỉnh Hà Tĩnh đã cử người truy bắt, đồng thời tiếp cận, vận động người thân thuyết phục đối tượng.
Kết quả ngày 1 tháng 10, đối tượng đã gọi điện tới công an tỉnh Lạng Sơn để đầu thú.
Theo tài liệu điều tra, Hoàng Anh và Nguyễn Song Thao, chủ tiệm cầm đồ, có mâu thuẫn từ trước nên Thao rủ thêm nhiều người đến dằn mặt Hoàng Anh.
Trong đó có đại ca giang hồ tại khu vực này là Trần Cao Nguyên.
Trong quá trình xảy ra xô xát, Nguyên đã bị Hoàng Anh cầm súng thể thao phục sẵn bắn vào ngực dẫn đến tử vong. Từ một nguồn.

trong đó có đại ca giang hồ tại khu vực này là trần cao nguyên
Tỉnh Sóc Trăng. Nếu vận chuyển thành công, nhà nước sẽ thất thu hàng tỷ đồng tiền thuế. Tuy nhiên thực tế đây chỉ là phần nổi của tảng băng chìm, bởi trong 9 tháng đầu năm 2018 thì đã có liên tiếp hàng chục vụ vận chuyển xăng dầu bị lực lượng chức năng bắt giữ với tổng số lượng lên đến hàng trăm nghìn lít.
Trung tâm chỉ huy của Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển Việt Nam.
Qua hệ thống vệ tinh, lực lượng trinh sát có thể phát hiện những tàu vận tải nước ngoài hoạt động tại vùng biển Việt Nam có dấu hiệu nghi vấn.
Tàu Lady Giori là một trong những tàu có đường di chuyển lạ và có dấu hiệu vi phạm.
Vậy nên lực lượng cảnh sát biển đã cử tổ tuần tra tiếp cận kiểm tra.
Khi phát hiện thấy những cái biểu hiện bất thường của những cái con tàu mà đi lên đi xuống hoặc đi ngang đi dọc là có một cái vệt đi nó không bình thường thì lập tức là chúng tôi phải đánh dấu và đưa vào theo dõi.
Ngoài cái theo dõi ở trên hệ thống trinh sát kỹ thuật ra thì còn phải cử kết hợp với cái trinh sát ở trên thực địa.
Tại thời điểm kiểm tra.
Trên tàu có 13 thuyền viên do ông Nguyễn Văn Hiệp, thường trú tại Thịnh Long, Hải Hậu, Nam Định, làm thuyền trưởng.
Theo lời khai ban đầu của thuyền trưởng, tàu đang vận chuyển khoảng 1 triệu lít xăng nhưng không xuất trình được hóa đơn chứng từ chứng minh được tính hợp pháp của số xăng trên.
Các thuyền viên trên tàu không có bằng cấp chuyên môn nghiệp vụ, tàu không có giấy tờ chứng nhận về tàu.
Khi mà mình xử lý thì có thể là người ta đưa ra rất nhiều lý do.
Thứ hai nữa là đối với những cái công ty lớn liên quan đến yếu tố nước ngoài.
Cái việc khó khăn là công ty nằm ở ngoài lãnh thổ Việt Nam.
Cái việc mà xác minh là gần như là quá khó.
Hiện nay, ngoài tàu cá của ngư dân hoạt động trên biển thì nhiều tàu vận tải của các nước hoạt động rất nhiều.
Nhìn bằng mắt thường, từ xa lực lượng chức năng có thể phát hiện được tàu nào là đánh bắt cá đơn thuần, tàu nào vận tải hàng lậu, hàng cấm.
Bên cạnh đó, điều đáng lo ngại là hiện nay nhiều đường dây tội phạm nước ngoài đã chọn vùng biển Việt Nam làm nơi hoạt động.
Khi mà bắt giữ.
Thì chúng ta thường thường chỉ bắt được các đối tượng vận chuyển thôi, thậm chí là chỉ là đối tượng làm thuê thôi.
Thế còn thực chất là chủ hàng và các đối tượng ở trên bờ là thì chúng ta lại chưa bắt được. Chúng ta điều khiển thì chưa bắt được.
Đây là một vấn đề khó khăn.
Để tìm ra thì chúng ta phải có một cái quyết tâm rất cao, thế và phải có đủ những cái bằng chứng chứng cứ để khởi tố vụ án hình sự mới điều tra mở rộng được.
Khác với những đường dây buôn lậu xăng dầu trong nước.
Là chỉ hoạt động mạnh khi có sự biến động về giá xăng dầu để thu lợi từ khoản chênh lệch về giá.
Những đường dây buôn lậu xăng dầu quốc tế luôn tấp nập bởi không phụ thuộc vào giá cả trong nước cũng như thị trường xăng dầu trên thế giới.
Bên cạnh đó, với cách ngụy trang tinh vi nên khó phát hiện, phát hiện cũng rất khó bắt giữ bởi mọi giao dịch đều không có tiền mặt mà được chuyển khoản trên đất liền bằng ngân hàng quốc tế.
Một quy trình buôn lậu xăng dầu khép kín liên quan đến nhiều nước trên thế giới. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Nam Định đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Văn Quang, sinh năm 1965, hộ khẩu thường trú tại xóm 2 Liêm Tiến, xã Hải Toàn, huyện Hải Hậu, tỉnh Nam Định về tội cướp tài sản. Đối